Cứ đến mùa mưa bão, người dân ở các huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi lại hết sức lo lắng khi hàng ngày phải đi lại trên những cây cầu treo tạm bợ.
Những chiếc cầu treo ở thôn Trà Na, xã Trà Phong, huyện miền núi Tây Trà tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn và đang đe dọa tính mạng của người dân qua lại.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cầu treo dài 100 mét, trụ cầu bằng bê tông cốt thép nhưng đang hư hỏng.
Thân cầu được dùng thép phi 6 đan vào nhau và sàn cầu bằng những cây nứa rất tạm bợ.
Nhiều đoạn do cây nứa đã gãy mục tạo thành hố lớn trên mặt cầu.
Người qua lại phải bám chặt vào các dây thép trên thành cầu.
Mỗi khi qua cầu phải từng người một vì cầu rung lắc mạnh, có thể rơi bất cứ lúc nào.
Chín nên bị đứt, thì xã cũng đã trích nguồn kinh phí để khắc phục, mua tạm cái sắt sáu để làm. Tuy nhiên trong thời gian qua thì cầu xuống cấp rất nặng, người dân rất khó khăn, đặc biệt là nhân dân khu dân cư Nước Ma với Nước Mù đi làm kinh tế bên đó ảnh hưởng đến đời sống của họ. Thì địa phương cũng đã nhiều lần kiến nghị với các cấp để đầu tư sửa chữa mà hiện nay cũng chưa có kinh phí. Cầu treo và khu dân cư Nước Mù được xây dựng và đưa vào sử dụng từ năm hai nghìn.
Qua 12 năm sử dụng, chiếc cầu treo này đã hai lần bị đứt do mưa lũ.
Chính quyền địa phương và người dân nhiều lần khắc phục, gia cố tạm thời, nhưng hiện nay cầu đã xuống cấp nghiêm trọng.
Đây là đường duy nhất nối trung tâm xã với khu dân cư nước mù với 66 hộ dân sinh sống qua lại hàng ngày.
Lo ngại lớn nhất là mùa mưa, nguy cơ đứt gãy cầu đe dọa tính mạng người dân và cô lập khi bão lũ.
Ở cái khu nước mù nó đã có cầu treo mà qua quá trình sử dụng thì nó đã hư hỏng. Hai là hiện nay chỗ này có một cái dự án thủy điện người ta đang làm, là người ta hứa người ta sẽ làm một cái cầu hoặc là người ta sẽ tạo một cái.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi đã bắt đầu đến mùa mưa bão, vì vậy chính quyền các cấp cần có phương án gia cố, sửa chữa.
Cũng như cấm bà con qua lại trong những ngày mưa bão để bảo đảm an toàn.